Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, xã Vĩnh Thuận Đông, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã tập trung phát triển kinh tế xã hội, nâng cao thu nhập của người dân, đồng thời đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng giao thông nông thôn, từ đó bức tranh của vùng quê nông thôn đã thay đổi rõ nét và đời sống của người dân cũng được nâng cao.
Sau hơn 7 năm phấn đấu, xã Vĩnh Thuận Đông đã hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Nhận thức được mục đích của việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới là nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân.
Thời gian qua, địa phương đã tuyên truyền vận động người dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng và cải tạo vườn cũng mang lại kết quả khả quan.
Với hơn 3 hecta đất ven lang bãi bồi được cải tạo để trồng bưởi da xanh và mãng cầu xiêm và trên 34 hecta diện tích vườn tạp, vườn kém hiệu quả được chuyển sang trồng các loại cây có giá trị kinh tế cao.
Cái lục bình này là cô mướn.
Một công á là một năm là 2 triệu, mà mỗi một đợt cắt như vậy là nếu trúng thì 1 tấn, còn thất là cũng cỡ 800.
Ký. Thì bình quân là một công lục bình là một năm là cô thu nhập là 2 tấn, chi phí rồi là cô còn 20 triệu.
Nhờ cái cây lục bình mà cái ấp 3 này bây giờ là theo cái trục lộ là ai cũng làm ăn là cũng khấm khá.
Nếu như khoảng một thập niên trước, trên địa bàn xã Vĩnh Thuận Đông còn nhiều tuyến lộ đất sình lầy, trơn trượt.
Gây rất nhiều khó khăn trong việc đi lại của người dân, thì hiện nay hệ thống đường giao thông của Vĩnh Thuận Đông.
Đã được đầu tư xây dựng mới 100% mặt bằng cứng, không chỉ trên những trục đường chính.
mà cả ở các tuyến lộ liên ấp, tạo nên một mạng lưới giao thông liên hoàn, thông suốt.
Tôi cùng gia đình tôi là trồng cây cảnh, cây kiểng, rồi làm hàng rào cây xanh.
Rồi vệ sinh cảnh quan môi trường, tạo cái không khí thông thoáng.
Bên cạnh đó gia đình tôi cũng làm gương mẫu.
Rồi vận động những người xung quanh cũng cùng chung tay góp sức để xây dựng nông thôn mới.
Cho nên từ đó thì ta thấy cái nông thôn mới, cuộc sống của người dân rất là tốt đẹp.
Nhờ phát huy tốt dân chủ trong từng khâu công việc nên đã tạo sự đồng thuận cao trong nhân dân.
Trong tổng nguồn vốn huy động hơn 350 tỷ đồng từ các nguồn lực để đầu tư xây dựng, sửa chữa.
Nâng cấp các công trình công cộng thì người dân đóng góp gần 100 tỷ đồng.
Trong thời gian qua.
Huyện cũng luôn tập trung thực hiện tốt công tác huy động các nguồn lực để xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt là công tác tuyên truyền, vận động sự đóng góp của các tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp và nhân dân trên địa bàn huyện.
Trong điều kiện hạn hẹp về kinh phí, việc xã hội hóa thực hiện đầu tư xây dựng được xem là cách làm hiệu quả và quan trọng.
Góp phần thúc đẩy công tác xây dựng nông thôn mới.
Nên chúng tôi cũng đã huy động mọi nguồn lực trong mọi tầng lớp nhân dân và các doanh nghiệp.
Để đầu tư cơ sở hạ tầng, nâng cao hiệu quả về kinh tế cho người dân.
Chính từ nguồn vốn này mà nhiều công trình phúc lợi xã hội thiết yếu như điện, đường, trường trạm được xây dựng.
Đặc biệt 8 trên 8 ấp đã xây dựng quy ước khu dân cư văn hóa.
Ấp đều được công nhận đạt chuẩn văn hóa, với trên 96% hộ đạt chuẩn gia đình văn hóa.
Phấn đấu giữ vững danh hiệu xã đạt chuẩn quốc gia về nông thôn mới trong những năm tiếp theo.